năm trăm linh hộ làm máy mỗi ngày là bốn tấn mỗi ngày là hai tấn một ngày
Chuyện này. Đây là nghề Minh Khai là 20 năm nay rồi, là mỗi sản lượng một ngày ấy là 500 hộ làm máy, mỗi ngày là 4 tấn, mỗi ngày là 500 là 2.000 tấn một ngày. Trong nước thì không thể nào đủ được sản xuất. Vậy thì.
Nhập các đơn vị của nước ngoài.
Chính bởi vậy, bên cạnh việc thu gom rác thải nhựa tại chỗ.
Việt Nam đang nhập khẩu một lượng không nhỏ rác thải nhựa từ các quốc gia, đặc biệt là từ Trung Quốc.
Nhập khẩu nhưng mình ở đây là cái gì mà mình được.
Nhập khẩu mà mình chỉ gọi.

gọi là mình nhập giá trợ đen
Động nhập khẩu này lại.
Đang gặp rất nhiều khó khăn.

Quy định của Bộ Tài nguyên Môi trường thì phải lấy mẫu ở.

Thực sự được Bộ Tài nguyên Môi trường cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về môi trường trong nhập khẩu phế liệu làm nguyên liệu sản xuất. Hiện nay chúng tôi không có.
trong khi đó việc quản lý hoạt động nhập khẩu này lại đang gặp rất nhiều khó khăn
Cũng như nhiều căn bếp của các gia đình khác, trong căn bếp của nhà bà Kẹo có thể dễ dàng tìm thấy hàng chục sản phẩm nhựa.
Sản phẩm nhựa luôn được trưng dụng bởi sự tiện lợi, đặc biệt là các sản phẩm nhựa dùng một lần như túi ni lông.
Nhận thức được ảnh hưởng của rác nhựa đến môi trường nhiều năm nay, bà Kẹo cũng như nhiều người tiêu dùng vẫn đang loay hoay tìm các sản phẩm thay thế.
Nếu mà có phổ biến để thay thế mà có tất cả mọi người dùng thì mình cũng phải dùng, mình cũng dùng.
Hiện tại ở đây là chưa có cái nhựa mà thân thiện với môi trường.
Người dùng thì không tìm được sản phẩm thay thế nhựa, còn người sản xuất không dám đầu tư vốn để chuyển đổi mô hình.
Tại những xưởng sản xuất này, việc mạnh dạn đầu tư cho các sản phẩm sinh học thay thế nhựa vẫn là quá mạo hiểm.

Phải hiểu hơn chứ còn bọn tớ.
Làm như là dây chuyền.
bọn tớ làm dây chuyển như này rồi chuyển rao đây khác bùng lại đây khác nó rất là khó
Nên là mọi người là hầu hết là rất là ngại.
Trừ phi là ví dụ như khi nào mà nhà nước cấm sản xuất thứ này hay là như nào đấy thì bắt buộc khách.

không phải chuyển rao được đâu

Đầu tư này được được không thì nói chuyện nó ra được.
Vòng luẩn quẩn ấy cùng với công tác quản lý còn nhiều bất cập đang biến Việt Nam trở thành một trong 5 quốc gia có lượng rác thải nhựa đổ ra biển lớn nhất.
Địa phương thì về cái cán bộ môi trường thì hiện nay là cũng không có, cán bộ môi trường thì cũng kiêm nhiệm.
Do đó cái việc mà đi kiểm tra thì chỉ có khi mà thành lập.
Tổ công tác thì mới kiểm tra gọi là đầy đủ được cái việc đấy.
Thì đấy là chính là cũng một cái bất cập đối với cái công tác cán bộ địa phương để đảm nhiệm cái lĩnh vực về môi trường.
Các cơ quan mà hiện nay là để mà hỗ trợ mà giúp địa phương cũng hiện nay cũng đang còn rất là nan giải.
Nhiều quốc gia tiên tiến đã có các biện pháp rất quyết liệt để giảm thiểu sự gia tăng của rác nhựa.
Hiện nay Liên minh châu Âu EU đã cấm sử dụng ống nhựa một lần và các sản phẩm nhựa như tăm bông.
Tại Mỹ, thành phố Seattle cấm sử dụng toàn bộ sản phẩm nhựa dùng một lần.
Còn tại Việt Nam, cả đầu vào lẫn đầu ra của sản phẩm này gần như đang bị thả.